Sáng nay tại Hà Nội, Ban chỉ đạo Cải cách Tư pháp Trung ương đã tổ chức phiên họp thứ nhất nhằm thảo luận thông qua những nhiệm vụ trọng tâm trong cải cách tư pháp nhiệm kỳ.
Trong phiên họp thứ nhất, các thành viên Ban chỉ đạo cải cách tư pháp tập trung thảo luận, cho ý kiến về quy chế làm việc của Ban chỉ đạo cải cách tư pháp Trung ương nhiệm kỳ 2016-2021, những nhiệm vụ trọng tâm, công tác cải cách tư pháp giai đoạn
Phát biểu chỉ đạo phiên họp, Chủ tịch nước Trần Đại Quang.
Trưởng ban chỉ đạo cải cách tư pháp Trung ương yêu cầu các thành viên trong ban chỉ đạo khẩn trương lãnh đạo, chỉ đạo xây dựng chương trình, kế hoạch để triển khai thực hiện trong từng lĩnh vực cụ thể, phù hợp với chức năng, nhiệm vụ của từng cơ quan, tổ chức, định kỳ 6 tháng, hàng năm có sơ kết, tổng kết và đề ra các nhiệm vụ cần triển khai thực hiện trong các năm tiếp theo.
Cũng trong sáng nay, tại Hà Nội, đồng chí Nguyễn Thiện Nhân, Ủy viên Bộ Chính trị, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Đã có buổi làm việc với Trung ương Hội Nông dân Việt Nam.
Tại buổi làm việc, đồng chí Nguyễn Thiện Nhân đánh giá cao thành tựu, những đóng góp của Hội Nông dân Việt Nam trong thời gian qua.
Đồng thời nhấn mạnh trong các tổ chức chính trị xã hội thì Hội Nông dân Việt Nam là tổ chức có số lượng thành viên đông nhất và gắn trực tiếp với nông dân và cuộc sống ở cơ sở.
Duy trì nhịp thở của đất nước, của nông dân. Đồng chí cũng đề nghị trong thời gian tới, Hội Nông dân Việt Nam cần phối hợp với Liên minh Hợp tác xã Việt Nam đẩy mạnh phát triển hợp tác xã kiểu mới.
Hôm nay tại Hà Nội, Ban vận động thành lập Hội luật quốc tế Việt Nam đã tổ chức đại hội lần thứ nhất, nhiệm kỳ 2019.
Tại đại hội, lãnh đạo Bộ Nội vụ đã công bố và trao quyết định về việc cho phép thành lập Hội luật quốc tế Việt Nam cho Ban vận động thành lập hội.
Phát biểu tại đại hội, Phó Thủ tướng Trương Hòa Bình chúc mừng và nhấn mạnh sự ra đời của Hội Luật Quốc tế Việt Nam là hoàn toàn phù hợp với chủ trương của Đảng.
Nhà nước và Chính phủ là sự.
Kế thừa và phát huy truyền thống vận dụng pháp luật quốc tế phục vụ cho công cuộc xây dựng và phát triển đất nước.
Hội được thành lập cũng đáp ứng nhu cầu chính đáng của đông đảo giới nghiên cứu, thực hành pháp luật quốc tế thuộc nhiều thế hệ tại Việt Nam.
Chiều ngày 17 tháng 9, tại Hà Nội, đoàn kiểm tra của Bộ Chính trị do đồng chí Phạm Minh Chính.
Ủy viên Bộ Chính trị, trưởng Ban Tổ chức Trung ương làm trưởng đoàn đã làm việc với Ban Thường vụ Thành ủy Hà Nội về thực hiện.
Nghị quyết số 39 của Bộ Chính trị về tinh giản biên chế và cơ cấu lại đội ngũ cán bộ, công chức, viên chức.
Gắn với việc thực hiện các nghị quyết của Trung ương về công tác cán bộ.
Trong thời gian qua, thành phố Hà Nội đã chủ động sáng tạo trong chỉ đạo, tổ chức thực hiện đồng bộ, đảm bảo đúng quy trình.
Việc tinh giản biên chế và cơ cấu lại đội ngũ cán bộ, công chức, viên chức, kiên quyết sắp xếp, hợp nhất.
Giải thể những đơn vị sự nghiệp hoạt động không hiệu quả kéo dài hoặc chồng chéo về chức năng, nhiệm vụ.
Về tổ chức bộ máy và biên chế cơ quan hành chính, qua rà soát, sắp xếp.
Đến nay toàn thành phố đã giảm được 55 phòng, ban, giảm 130 đơn vị sự nghiệp, giảm 35 trưởng phòng ban, 136 phó phòng ban.
Tổng kinh phí chi trả thực hiện chế độ tinh giản biên chế là 9,84 tỷ đồng.
Phát biểu tại buổi làm việc, đồng chí Phạm Minh Chính, trưởng ban Tổ chức Trung ương khẳng định.
Qua kiểm tra, Hà Nội đã thực hiện nghiêm túc các nghị quyết của Trung ương về công tác cán bộ.
Để việc tinh giản biên chế có hiệu quả, Hà Nội nên tập trung vào những lĩnh vực chi tiêu nhiều ngân sách như y tế, giáo dục, nông nghiệp.
Sắp xếp lại các ban quản lý dự án, văn phòng của các ban đảng, tinh giản bộ máy biên chế cấp xã, quy định lại chức năng nhiệm vụ cấp xã theo hướng gọn nhẹ.
Tiếp thu ý kiến của đoàn kiểm tra, đồng chí Hoàng Trung Hải, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Hà Nội.
Cho biết Hà Nội sẽ xây dựng chương trình, kế hoạch cụ thể hơn để khắc phục những tồn tại, đồng thời đẩy mạnh thực hiện nội dung đã nêu trong báo cáo của Hà Nội.
Trước hết, cấp ủy, lãnh đạo các cấp của thành phố phải thống nhất quan điểm, đồng thời làm tốt hơn công tác đối thoại, công khai, minh bạch, tuyên truyền để cán bộ công chức nhận thức rõ chương trình này là thực sự cần thiết, đóng góp cho sự nghiệp chung.
Hôm nay tại Quảng Trị đã diễn ra lễ khởi công xây dựng cầu Thành Cổ.
Và đường dẫn thuộc dự án tuyến tránh quốc lộ 1 đoạn qua thị xã Quảng Trị có tổng mức đầu tư gần 670 tỷ đồng.
Cầu Thành Cổ có chiều dài 311 m, gồm 9 nhịp, rộng 15 m.
Đây là công trình thuộc dự án tuyến tránh quốc lộ 1 đoạn qua thị xã Quảng Trị với chiều dài tuyến hơn 5,9 km.
Phần đường được thiết kế với quy mô đường cấp 2 đồng bằng, riêng đối với đoạn qua đô thị được thiết kế theo tiêu chuẩn đường phố chính.
Theo kế hoạch, công trình sẽ chính thức thông xe kỹ thuật vào dịp kỷ niệm 70 năm Ngày Thương binh Liệt sĩ 27 tháng 7 năm 2017 và 45 năm Ngày Giải phóng tỉnh Quảng Trị.
Rạng sáng ngày 17 tháng 9, nhận được tin báo nhiều người dân đang bị cô lập do nước lũ dâng cao tại khu vực chốt Bắc Suối Đôi thuộc làng Ó, xã Ia Dom, huyện Đức Cơ.
Đồn biên phòng cửa khẩu quốc tế Lệ Thanh nhanh chóng cử 11 cán bộ chiến sĩ.
Theo phao cứu sinh và các phương tiện khác để đến hiện trường ứng cứu.
Đến hơn 7 giờ cùng ngày, lực lượng biên phòng đã đưa được 6 người dân đều trú tại làng Ó đang bị mắc kẹt trong vùng ngập đến nơi an toàn.
Sau khi đưa dân ra khỏi vùng ngập nước, cán bộ chiến sĩ biên phòng đã tiến hành cung cấp lương thực và nước uống cho bà con.
Còn tại Thanh Hóa, Bộ Chỉ huy Quân sự tỉnh tiếp tục điều động hơn 200 cán bộ chiến sĩ cùng nhân dân tham gia tìm kiếm các nạn nhân bị mất tích do lũ quét, sạt lở đất tại xã Thanh Quân.

Trần Liễu, cháu của vua Trần Thái Tông, sinh ra tại Kiếp Bạc, xã Hưng Đạo, huyện Chí Linh, tỉnh Hải Dương, quê ở làng Tức Mặc, huyện Mỹ Lộc, tỉnh Nam Định.
Trong cả ba lần quân Nguyên Mông tấn công Đại Việt, ông đều được vua Trần cử làm tướng chống trận.
Dưới tài lãnh đạo của ông, quân dân Đại Việt chiến thắng ở Chương Dương, Hàm Tử, Vạn Kiếp, Bạch Đằng, đánh đuổi quân Nguyên Mông ra khỏi đất nước.
Sau khi kháng chiến chống Nguyên Mông lần thứ ba thành công, ông về trí sĩ ở trang viên của mình tại Vạn Kiếp.
Ông mất ngày 20 tháng 8 năm Canh Tý, tức ngày 5 tháng 9 năm 1300.
Nhân dân đương thời lập đền thờ ông gọi là đền Kiếp Bạc.
Sau diễn văn tưởng niệm và văn tế, các đại biểu và nhân dân đã dâng hương tưởng niệm ngày mất của vị anh hùng dân tộc.
Tiếp theo đã diễn ra lễ hội quân trên sông Lục Đầu.
Đây là một cuộc diễu binh bằng thuyền tái hiện lại cảnh ra quân của tướng lĩnh nhà Trần trong cuộc kháng chiến chống quân Nguyên Mông lần thứ hai.
Từ ngày 12 đến ngày 16 tháng 9, Đại sứ quán Israel đã phối hợp cùng với công ty phòng khám gia đình Việt Nam tổ chức khám bệnh và tặng quà cho người dân thuộc 9 xã nghèo của huyện Con Plong, tỉnh Kon Tum.
Chương trình đã quy tụ được 25 bác sĩ, 25 điều dưỡng viên thiện nguyện đến từ các quốc gia như Anh, Pháp, Mỹ, Nhật Bản, Israel và các nhân viên y tế.
Đến từ Hà Nội, Thành phố Hồ Chí Minh và Đà Nẵng tham gia. Dự kiến đoàn sẽ tổ chức khám bệnh và phát thuốc cho từ 13 đến 14 ngàn người dân trên địa bàn.
Với mục đích đầu tiên và quan trọng nhất đó là chia sẻ với cái nền y tế của địa phương là khám chữa bệnh từ thiện cho người dân, tất cả người dân ở huyện.
Không chỉ bất kể những ai mà ốm đau hay bệnh nặng mà mục tiêu là gì, tất cả người dân của huyện.
Trong đó đặc biệt chú trọng đến những người bệnh mà khó khăn, họ không có điều kiện để tiếp cận với y tế hiện đại.
Nhằm đạt được mục tiêu khám bệnh được cho nhiều người dân nhất, đồng thời để tạo điều kiện thuận lợi cho người dân.
Đoàn công tác đã chia lực lượng thành 9 đoàn trực tiếp xuống tại trạm y tế các địa phương để khám bệnh cho người dân.
Được sự quan tâm của Đại sứ quán cũng như là đội ngũ y bác sĩ từ thành phố Hồ Chí Minh ra để khám chữa bệnh cho người dân.
Thì đây là cũng là một cái quyền lợi cũng rất là chính đáng và người cũng rất là hoan nghênh.
Qua khám chữa bệnh thì người dân được là.
Phát hiện bệnh và được cấp thuốc.
Và cũng có những bệnh nhân thì họ mang trọng bệnh nhưng mà họ không biết.
Thì qua sàng lọc thì đã phát hiện ra được là bệnh của mình và đã chuyển lên tuyến trên để điều trị.
Thì đại diện cho chính quyền địa phương cũng như là người dân cũng rất là biết ơn.
Và cảm ơn Đại sứ quán và đội ngũ y bác sĩ đã quan tâm đến địa phương.
Nhân dịp này, đoàn công tác đã tặng 35.000 suất quà.
Mỗi suất gồm 10 kg gạo, mì tôm, muối, đường, vở tập học sinh cho 35.000 hộ nghèo trên địa bàn huyện.
Trao tặng một máy siêu âm trị giá 700 triệu đồng cho trung tâm y tế huyện.
Đồng thời hỗ trợ hơn 300 triệu đồng cho hai địa phương xã Măng Bút và xã Hiếu.
Của huyện Con Plong sửa chữa trường học và khoan hai giếng khoan.
thỏa thuận của quốc tế
Trong phần tin quốc tế.
Thỏa thuận Nga và Mỹ về Syri tạm thời được giữ bí mật.
Mexico và Canada phê chuẩn hiệp định COP 26.
Thưa quý vị và các bạn, đại diện phái đoàn Mỹ tại Liên Hợp Quốc đã giải thích lý do Washington từ chối tiết lộ.
Về chi tiết thỏa thuận giữa Moscow và Washington.

washington đang chờ đợi thỏa thuận của mỹ về cung cấp viện trợ nhân đạo cho syri

Washington đang chờ đợi cuộc thảo luận về vấn đề Syri vào tuần tới tại New York.
Bên lề khóa họp của Đại hội đồng Liên Hợp Quốc.
Trong khi đó, Thứ trưởng Ngoại giao Nga Mikhail Bogdanov cho biết.
Moscow không có kế hoạch B bí mật nào về giải pháp cho Syri.
Và trong thỏa thuận không đề cập đến số phận của Tổng thống Syri Bashar al-Assad.
Liên quan đến nội dung của thỏa thuận Syri.
Nga cho biết sẽ chỉ công bố nội dung của văn bản này chừng nào các đối tác Mỹ đồng ý.
Thỏa thuận ban đầu ngừng bắn trong 48 giờ đã được kéo dài thêm 2 ngày.
Theo một số tổ chức giám sát quốc tế.
Một số vụ giao tranh và nã pháo nổ ra trong ngày 16 tháng 9.
Đe dọa hủy hoại thỏa thuận trên giữa Nga và Mỹ.
Các cuộc xung đột ở các nước Trung Đông như Iraq, Libya, Syria và Yemen.
Đã xóa bỏ hoàn toàn thành tiệu phát triển của cả một thế hệ.
Đây là lời cảnh báo được Tổng Giám đốc Quỹ tiền tệ IMF Christine Lagarde.
Nhân sự kiện IMF công bố báo cáo về thiệt hại kinh tế do các cuộc xung đột ở Trung Đông.
báo cáo nêu rõ trong năm hai nghìn mười chín
2015, tổng sản phẩm quốc nội của Syri ước tính chỉ bằng 50%
Thời điểm trước khi nổ ra cuộc xung đột. Trong khi đó, lạm phát tăng gần 300.
Yemen cũng thiệt hại từ 25 đến 35% GDP trong năm 2015.
Theo Tổng Giám đốc IMF, các nhà tài trợ quốc tế đã cam kết giải ngân hơn 11 tỷ đô la cho Syri.
Và các nước trong khu vực từ nay tới năm hai nghìn hai mươi.
Tuy nhiên, trên thực tế con số này sẽ không thể bù đắp được những thiệt hại to lớn.
Mà các cuộc khủng hoảng gây ra.
Hơn 20 triệu người trong khu vực đã phải rời bỏ nhà cửa đi lánh nạn.
Đây là con số đáng báo động và nghiêm trọng nhất kể từ chiến tranh thế giới thứ hai.
Ai Cập đã tiếp nhận tàu đổ bộ chở trực thăng lớp Mistral thứ hai của Pháp.
Đây là một phần trong thỏa thuận trị giá 1 tỷ USD được ký kết giữa hai nước vào năm ngoái.
Đây là tàu lớp Mistral cuối cùng mà Pháp nhất trí bán cho Ai Cập.
Theo một hợp đồng được hoàn tất vào tháng 9 năm hai nghìn mười.
Tàu Mistral đầu tiên Pháp bàn giao.
Đã cập cảng Alexandria vào ngày 23 tháng 6.
Tàu lớp Mitchell có thể chở được 16 trực thăng quân sự, 700 quân và tối đa 50 xe bọc thép.
Pháp đồng ý bán hai tàu Mistral cho Ai Cập sau khi Nga hủy thương vụ này tháng 7 năm 2015.
Do sức ép tới từ các đồng minh phương Tây buộc Paris tuân thủ các lệnh cấm vận nhằm vào Nga.
Liên quan tới cuộc khủng hoảng Ukraine.
Pháp sau đó đã phải bồi thường hàng tỷ đô la cho Nga vì đơn phương hủy hợp đồng.
Thượng viện Mexico vừa nhất.
Chí phê chuẩn Hiệp định Paris về biến đổi khí hậu.
Đồng thời sẽ trình lên cơ quan chức năng tương ứng tại kỳ họp sắp tới của Đại hội đồng Liên Hợp Quốc vào cuối tháng này.
Cùng ngày, Chính phủ tự do Canada cũng thông báo sẽ phê chuẩn Hiệp định Paris vào cuối năm nay.
Các nghị sĩ liên bang thống nhất tái khẳng định cam kết của Mexico là cắt giảm 22% lượng khí thải vào năm 2030.
Hội nghị toàn thể Thượng viện chỉ rõ Mexico là quốc gia có hai mặt biển.
Và chính vị trí địa lý này đưa Mexico vào trong danh sách.
Các quốc gia dễ bị tổn thương nhất trước các tác động của biến đổi khí hậu toàn cầu.
Trong khi đó, giới chức cấp cao Canada cho biết sẽ phê chuẩn hiệp định trên tại cuộc họp của Liên Hợp Quốc.
Dự kiến, Hiệp định Paris sẽ bắt đầu có hiệu lực sau khi được 55 quốc gia chiếm ít nhất 55% lượng phát thải khí nhà kính toàn cầu phê chuẩn.
Vượt qua Địa Trung Hải để đến châu Âu. Số người này hầu hết đến từ các nước châu Phi cận Sahara, trong đó 1/3 là phụ nữ và trẻ em.
Tất cả các tàu thuyền này bị chặn ở gần thành phố ven biển phía tây Sabratha, điểm tập kết của những người di cư muốn thực hiện hành trình vượt Địa Trung Hải từ Libya vào châu Âu.
Người phát ngôn chiến dịch Sophia, sứ mệnh giải quyết nạn buôn người ở Địa Trung Hải của Hải quân Liên minh châu Âu EU cho biết.
Chiến dịch này đã phá hủy gần 300 thuyền của các nhóm buôn người sau khi cứu người di cư.
Italia là một trong những cửa ngõ chính của dòng người di cư từ châu Phi và Trung Đông và châu Âu.
Trong 3 năm qua, Italia đã giải cứu được 400.000 người tị nạn cố vượt Địa Trung Hải, chủ yếu từ Libya. Những thông tin vừa rồi đã khép lại bản tin.